Sau gần 3 năm thực hiện chỉ thị số 01 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội về thực hiện năm trật tự và văn minh đô thị.
Đến nay diện mạo đô thị của thành phố đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Trong đó mô hình về cải tạo kết hợp bố trí các thiết bị thể thao ngoài trời trong các vườn hoa sân chơi.
Được quận Đống Đa thực hiện đã mang lại nhiều hiệu quả thiết thực.
Mấy tháng nay, khu vực sân chơi Con Voi, phường Trung Tự đã được quận Đống Đa cải tạo và lắp đặt các thiết bị thể thao ngoài trời.
Nên thu hút rất đông người dân đến rèn luyện sức khỏe vào buổi sáng sớm và chiều muộn.
Các dụng cụ đều đơn giản, dễ sử dụng và đáp ứng được nhu cầu của mọi đối tượng.
Người lớn cũng thích, trẻ con cũng thích.
Mà nói chung là các cô nhìn thấy cái máy này đã phấn khởi rồi, cố gắng tranh thủ ra tập.
Thật sự là đúng là tôi nói thật lòng là rất là thích.
Từ khi ngay từ hôm đầu tiên tôi ra tôi đã thấy tôi reo lên rồi, thật sự.
Vì là không phải đi ra ngoài công viên xa.
Qua đường tàu nữa mà lại ở gần ngay đây mà lại đầy đủ các cái phương tiện này rất là tốt cho sức khỏe.
Không những bà con ở trong phường Trung Tự là các bà con như thế các phường lân cận.
Thì cũng là hàng buổi sáng cũng như buổi tối, hầu như là đến đây tập trung rất đông.
Cho nên trong thời gian tới này phải cũng rất mong được sự quan tâm của các cấp.
Khái là tạo mọi điều kiện, không nghĩ một sân chơi ở đây và các mô hình này.
Còn những sân chơi khác để cho bà con và tập luyện hàng ngày.
Người dân nơi đây vô cùng phấn khởi.
Bởi đây là công trình được hình thành từ sự đồng thuận giữa người dân và cả hệ thống chính quyền.
Quan trọng, nơi đây giống như lá phổi xanh để mọi người dân tìm đến tận hưởng không khí trong lành.
Tập thể dục để nâng cao sức khỏe và trẻ em có chỗ vui chơi lành mạnh.
Cho đến nay thì sân chơi này đã được đưa vào hoạt động 2 tháng.
Và đã được đón nhận cái phấn khởi của nhân dân, bà con nhân dân trong phường.
Và các cái đối tượng được thụ hưởng ở đây.
Và chúng tôi nhìn thấy rõ ràng.
Là cái sự thay đổi lớn nhất chính là cái chất lượng cuộc sống và đời sống về sức khỏe.
Cũng như tinh thần của người dân đã được nâng cao và cải thiện rõ rệt.
Và trong cái thời gian tới đây thì chúng tôi cũng rất là kỳ vọng.
Là chúng tôi sẽ được tiếp tục quan tâm và đề xuất kiến nghị thành công.
Đối với một số các cái sân chơi khác trên địa bàn phường.
Và phường Trung Tự thì chúng tôi có 53 sân chơi tất cả.
Và cũng rất là mong muốn là sẽ được lắp đặt dần dần đối với các sân chơi.
Có thể nói.
Mô hình cải tạo, kết hợp bố trí thiết bị thể thao ngoài trời.
Trong các vườn hoa, sân chơi trong khu dân cư mà quận Đống Đa đã làm.
Đang mang lại nhiều lợi ích và ý nghĩa.
Nó không chỉ góp phần cổ vũ phong trào rèn luyện sức khỏe trong cộng đồng.
Mà còn góp phần tạo nên những hình ảnh đẹp trong cuộc sống thường nhật của thủ đô.